Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản yêu cầu các cơ sở giáo dục chú trọng công tác quản lý văn bằng chứng chỉ.
Có biện pháp hiệu quả khắc phục tình trạng làm giả văn bằng chứng chỉ và mua bán văn bằng chứng chỉ.
Theo đó, Bộ yêu cầu các sở phải chủ động phối hợp với cơ quan công an điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Các trường hợp mua bán văn bằng chứng chỉ, làm giả văn bằng chứng chỉ và sử dụng văn bằng chứng chỉ giả trên địa bàn.
Nhiệm vụ cần được chú trọng là tìm ra biện pháp hiệu quả nhằm khắc phục tình trạng làm giả văn bằng chứng chỉ và mua bán văn bằng chứng chỉ.
Tăng cường quản lý các điều kiện đảm bảo chất lượng đối với việc sát hạch và cấp các loại chứng chỉ của các cơ sở giáo dục.